Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì hội nghị đổi mới, nâng cao hiệu quả hoạt động của doanh nghiệp nhà nước.
Cùng dự có đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Trưởng ban chỉ đạo đổi mới và phát triển doanh nghiệp.
Cùng lãnh đạo các bộ ngành trung ương, địa phương và đông đảo các tập đoàn, tổng công ty nhà nước.
thủ tướng nguyễn xuân phúc đã chủ trì hội nghị đổi mới nâng cao hiệu quả hoạt động của doanh nghiệp nhà nước
148 doanh nghiệp nhà nước được cấp có thẩm quyền phê duyệt phương án cơ cấu lại theo quyết định số 707. Số lượng doanh nghiệp chưa được phê duyệt phương án cơ cấu lại là 378, chiếm 71%. Trong 9 tháng đầu năm 2019, có 9 doanh nghiệp được cấp có thẩm quyền phê duyệt phương án cổ phần hóa.
Lũy kế giai đoạn 2016 đến tháng 9 năm 2019 đã có 168 doanh nghiệp được cấp có thẩm quyền phê duyệt phương án cổ phần hóa.
Với tổng giá trị doanh nghiệp là hơn 443.000 tỷ đồng, trong đó giá trị vốn nhà nước là gần 206.700 tỷ đồng.
Tuy vậy, công tác cổ phần hóa, thoái vốn nhà nước tại các doanh nghiệp còn vướng mắc cả về thể chế và tổ chức thực hiện.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã nêu rõ cụ thể, đó là cơ sở pháp lý và hiệu lực của công văn 1544 của Bộ Tài chính.
Yêu cầu rà soát sắp xếp về đất đai của công ty mẹ, con, cháu có cơ sở pháp lý hay không và nếu có thì nên chăng phải điều chỉnh bằng văn bản pháp luật.